Khi không được giải quyết theo nguyện vọng cá nhân và cho rằng mình bị thiệt hại do cơ quan nhà nước gây ra, bà Chắc có quyền khiếu nại lên cấp cao hơn.
Nhưng bà ta đã chọn cách tìm đến cái gọi là kênh CHTV Việt Nam và đối tượng Lê Văn Dũng để mong được giải quyết.
Vậy Lê Văn Dũng là ai? Và cái gọi là đài truyền hình CHTV là gì? Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu.
Năm 2013, Vũ Quang Thuận, Lê Thăng Long tuyên bố lập nhóm phong trào.
Chấn Hưng nước Việt và kênh Chấn Hưng nước Việt làm cơ quan ngôn luận tuyên truyền, phát triển tổ chức với mục đích.
Nhằm tập hợp lực lượng đấu tranh dân chủ, đòi thay đổi thể chế chính trị sang đa nguyên, đa đảng.
Trong quá trình hoạt động, Vũ Quang Thuận đã lôi kéo được Nguyễn Văn Điển, Trần Hoàng Phúc, Lê Văn Dũng tham gia hoạt động tuyên truyền chống Đảng, Nhà nước.
Năm 2017, Vũ Quang Thuận, Nguyễn Văn Điển và Trần Hoàng Phúc bị bắt, xét xử về tội tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thành phần còn lại của cái gọi là phong trào chấn hưng nước Việt là Lê Văn Dũng, sinh năm 1970, hiện trú tại số nhà 54B, Hà Trì 3, phường Hà Cầu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đây là đối tượng cơ hội chính trị, thường xuyên tung tin đồn thất thiệt, xuyên tạc chủ trương đường lối chính sách của Đảng và vu cáo chính quyền.
Với bản chất chống đối cực đoan, được các thế lực thù địch, lưu vong phản động người Việt hậu thuẫn, nên trong thời gian gần đây,
Lê Văn Dũng tự xưng là người đứng đầu trong nhóm phong trào chấn hưng nước Việt, đã lập 3 tài khoản mạng xã hội: Lê Văn Dũng, Lê Dũng Voca, Chấn Hưng TV Việt Nam.
Lôi kéo các đối tượng ở một số địa phương công khai lập ra 7 kênh thông tin cá nhân gồm kênh Tiếng Dân TV, 5 kênh Chấn Hưng TV, một kênh Eva TV trên YouTube.
Tự mạo nhận là đài truyền hình thông tin về chính trị, phản biện xã hội.

lôi kéo các đối tượng ở một số địa phương công khai lập ra bảy kênh thông tin cá nhân gồm kênh tiếng dân tv năm kênh eva tv trên youtube
tự mạo nhận là đài truyền hình thông tin về chính trị phản biện xã hội
Và tôi nghĩ rằng chúng ta cũng không nên gọi đó là những nhà dân chủ, mà là những kẻ dân chủ giả hiệu.
Bản chất là những kẻ lợi dụng vấn đề dân chủ, nhân quyền. Lê Văn Dũng cùng một số phần tử chống đối cực đoan.
Tự lập trường quay tại nhà riêng và tự trang bị các thiết bị để thực hiện các video clip.
Tự phong cho mình là phóng viên, nhà báo độc lập mà không được bất kỳ cơ quan tổ chức nào công nhận.
Số đối tượng này lợi dụng các trang mạng xã hội tự lập cho mình cái gọi là đài truyền hình.
Tự in ấn và sử dụng cái gọi là thẻ nhà báo độc lập để lừa bịp người dân nhẹ dạ.
Tiếp xúc lôi kéo người dân, khiếu kiện kéo dài tại các địa phương.
Về trực tiếp thực hiện phỏng vấn tại trường quay.
Thu thập thông tin tài liệu nhạy cảm về tình hình chính trị xã hội trong nước.
Để bình luận, xuyên tạc gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Tôi hiểu rằng cái dân chủ của nhà nước xã hội chủ nghĩa chúng ta.
Là dân chủ có tổ chức, dân chủ tập trung.
Và dân chủ được thực hiện trong khuôn khổ của pháp luật và bằng pháp luật.
Do đó, những cái hành vi mà Lê Anh Dũng lợi dụng dân chủ để lôi kéo kích động.
Một số quần chúng có sự hạn chế về nhận thức.
Để mà thực hiện những hành vi chống phá Đảng và Nhà nước.
Theo cá nhân tôi, cần phải được nghiêm trị.
Có những đối tượng là nhiều đối tượng đến ăn ở, ngủ nghỉ.
Tại cái căn hộ của nhà đối tượng Dũng.
Thế và đã làm với cái việc làm như thế.
Với những việc làm tuyên truyền sai trái pháp luật của nhà nước.
Đã làm ảnh hưởng cho tới cái cộng đồng dân cư.
Sống trong cái khu vực của đối tượng.
Rất bất an.
Cái gọi là kênh truyền hình CHTV mà Lê Văn Dũng tự đặt ra.
Thực ra đây không phải là kênh truyền hình.
Mà chỉ là các video do Lê Văn Dũng tự quay qua camera của điện thoại di động.
Rồi cho phát tán đăng tải trên mạng xã hội Facebook hoặc YouTube.
Hàng nghìn video clip livestream đã được đối tượng thực hiện.
Trong đó có nhiều video clip có nội dung xuyên tạc, bóp méo sự thật.
Như vấn đề quy hoạch bán đảo Sơn Trà, Đà Nẵng.
Sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc phức tạp tại bốt Lai Cậy, Tiền Giang, Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Báo chí là cơ quan ngôn luận của tổ chức.
Nói tóm lại là thế.
Mà tổ chức đây là tổ chức trong hệ thống chính trị.
Được cấp phép.
Thế còn cái nào không được như thế thì anh phải ngăn chặn.
Anh bảo địa chỉ Facebook thì ok kệ anh.
Nếu anh nói là nhân dân báo chí thì không được.
Cho nên chúng ta cứ để thế này thì một cái mọc lên, hai cái mọc lên.
Hàng trăm cái mọc lên.
Nó loạn xị ngậu cả.
Nhân dân báo chí, ai bảo là báo chí cả.
Từ năm 2011 đến nay.
Lợi dụng các vấn đề phức tạp về chủ quyền biên giới.
Khiếu kiện đất đai.
Hay việc xét xử một số đối tượng chống đối như Cù Huy Hà Vũ.
Lê Quốc Quân, Nguyễn Hữu Vinh.
Lê Văn Dũng đã tham gia kích động.
Xúi giục hàng trăm cuộc biểu tình.
Tụ tập gây rối an ninh trật tự tại Hà Nội.
Và các địa phương trên cả nước.
Tham gia các hội nhóm chống đối.
Nhóm No You.
Phong trào chấn hưng nước Việt.
từ năm hai nghìn mười bảy
Lê Văn Dũng điều hành cái gọi là
Kênh 4 của phong trào chấn hưng nước Việt.
Rồi đổi tên thành Thông tấn xã Vỉa Hè.
Chấn Hưng TV.
CHTV Việt Nam.
Lê Văn Dũng thường xuyên đi đến các địa phương.
Có dân khiếu kiện.
Để thu thập thông tin.
Sau đó tổng hợp xuyên tạc.
Gặp gỡ tụ tập cùng một số đối tượng phản động chống đối khác.
Như Huỳnh Ngọc Chênh, Nguyễn Lân Thắng.
Nguyễn Tường Thụy.
Lựa chọn tiến hành phỏng vấn trực tiếp người dân khiếu kiện.
và phát lên Facebook cá nhân.
Nhằm mục đích câu like, tìm kiếm sự.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé